Nếu được đơn vị cho phép và có điều kiện, tôi xin tình nguyện ở lại phục vụ lâu dài trong quân đội.
Đó là điều mà bản thân tôi rất mong muốn.
Với sự tham mưu đúng, hiệu quả của Bộ Tư lệnh thành phố.
Sự lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, đồng bộ, sáng tạo của Thành ủy, Ủy ban Nhân dân thành phố.
Và sự vào cuộc tích cực, chủ động của các ban, ngành, đoàn thể, quận huyện.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong những địa phương thực hiện đạt hiệu quả cao chủ trương.
Tăng cường tuyển chọn thanh niên là đảng viên và thanh niên có trình độ học vấn cao nhập ngũ.
Chủ trương đúng đắn, sáng tạo này đã góp phần đảm bảo sự công bằng trong thực hiện luật nghĩa vụ quân sự.
Nâng cao chất lượng huấn luyện, nâng cao trình độ, khả năng sẵn sàng chiến đấu của bộ đội.
Đủ năng lực làm chủ, khai thác hiệu quả các loại vũ khí, trang bị kỹ thuật hiện đại.
Xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Thực hiện tốt chủ trương tăng cường tuyển chọn thanh niên là đảng viên và thanh niên có trình độ học vấn cao nhập ngũ.
Đã đào tạo nên nhiều cán bộ lãnh đạo ở các địa phương của thành phố Hồ Chí Minh.
Từng là đảng viên, cử nhân, kỹ sư tình nguyện nhập ngũ như đồng chí Nguyễn Gia Thái Bình.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Bình Tân. Đồng chí Doãn Trường Quang, Bí thư quận đoàn 4.
Qua môi trường quân đội.
Các trí thức trẻ vừa ứng dụng kiến thức chuyên môn của bản thân để xây dựng đơn vị vững mạnh toàn diện.
Vừa rèn luyện, tu dưỡng để trở thành những cán bộ vừa hồng vừa chuyên.
Có sức khỏe tốt, có tri thức và lòng yêu nước nồng nàn.
Đây là nguồn nhân lực quan trọng, góp phần xây dựng hệ thống chính trị của thành phố ngày càng vững mạnh.
đáp ứng tốt yêu cầu, nhiệm vụ xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa trong thời kỳ mới.